Tại đồng bằng sông Cửu Long, việc nâng cao chất lượng hạt giống, hình thành mạng lưới cung cấp giống lúa chất lượng, đáp ứng nhu cầu sản xuất đã có sự tham gia tích cực của các nhà khoa học, các địa phương, doanh nghiệp và cơ sở kinh doanh giống lúa.
Nhờ vậy mà những năm gần đây, sản lượng và chất lượng lúa gạo ở vùng đồng bằng sông Cửu Long không ngừng tăng lên.
Theo Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long, để đáp ứng nhu cầu canh tác, hàng năm toàn vùng cần khoảng 500.000 tấn lúa giống các loại.
Tuy nhiên, khoảng 70% lượng hạt giống sản xuất vẫn chưa được cung ứng theo tiêu chuẩn quốc gia.
Từ năm 2014 đến năm 2016, Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giao nhiệm vụ triển khai dự án xây dựng mô hình liên kết sản xuất hạt giống lúa thuần chất lượng cao, phục vụ sản xuất lúa hàng hóa tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Qua 3 năm triển khai, Viện Lúa đã liên kết với 11 tỉnh thành ở đồng bằng sông Cửu Long, tổ chức được 108 điểm thực hiện mô hình sản xuất giống lúa cấp xác nhận.
Tổng sản lượng lúa giống xác nhận các đơn vị cung cấp ra thị trường là 12.580 tấn giống các loại.
Ngoài nguồn vốn đầu tư từ dự án, các đơn vị tham gia liên kết phát triển mô hình bằng nguồn từ vốn huy động và đóng góp thêm cho 62.000 tấn giống xác nhận cung cấp ra thị trường.
Đến nay, dự án đã góp phần tăng diện tích sử dụng giống xác nhận lên 57% tại đồng bằng sông Cửu Long.